Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Bộ Nội vụ về việc không đăng ký thí điểm hợp nhất các cơ quan chuyên môn.
Lý do được Ủy ban Nhân dân tp Hcm đưa ra xuất phát từ vai trò, vị trí và quy mô của thành phố.
Khối lượng công việc giải quyết ngày càng nhiều và có xu hướng ngày càng tăng lên.
Mức độ phức tạp của công việc ngày càng cao đang tạo nên áp lực lớn đối với tổ chức bộ máy.
Cũng như đội ngũ cán bộ công chức của thành phố.
Do vậy, để phù hợp với quy mô rất lớn của tp hcm, việc thí điểm hợp nhất các cơ quan chuyên môn.
Thuộc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện tại thành phố cần được tổ chức nghiên cứu chặt chẽ, đảm bảo thực hiện có hiệu quả trước khi đăng ký thí điểm.